Để phục vụ cho công tác cứu hộ cứu nạn trong vụ sạt lở đất ở thủy điện Rào Trăng Ba.
Trạm kiểm lâm số 7, trưa ngày hôm nay lãnh đạo quân khu 4 và tỉnh Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo.
Tổ chức triển khai ngay lập tức các phương án nhằm sớm tiếp cận hiện trường vụ sạt lở.
Địa điểm được cho là khu vực nhóm công nhân thủy điện gặp nạn và đoàn cán bộ chiến sĩ tìm kiếm.
Cứu nạn bị vùi lấp, mất liên lạc cách Ủy ban nhân dân xã Phong Xuân khoảng 30 km.
Các phương án tiếp cận mục tiêu được lựa chọn là đi theo tuyến đường 71 với phương tiện là xe cơ giới.
Chở lực lượng công binh với mục tiêu mở đường vào vị trí cứu hộ. Hiện tuyến đường này xuất hiện rất.
Nhiều điểm sạt lở, trong đó có 3 điểm sạt lở nặng. Lực lượng chức năng đã huy động 7 xe đào múc.
Hai xe ủi, 3 xe cứu thương cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ tích cực mở đường tham gia cứu hộ.
Còn trên tuyến đường thủy đi từ nhà máy thủy điện Hương Điền với hai xuồng cao tốc.
Phương án sử dụng thêm máy bay trực thăng để khảo sát và cứu hộ cũng đang được nghiên cứu.
Tại khu vực xã Phong Xuân, huyện Phong Điền có mưa rất to nhưng không ảnh hưởng đến quyết tâm.
Đẩy nhanh tốc độ sớm tiếp cận hiện trường của các lực lượng cứu hộ.